Tối qua ngày 13 tháng 5 tại thủ đô Hà Nội đã diễn ra lễ trao giải thưởng sáng tác quảng bá tác phẩm văn học nghệ thuật, báo chí về chủ đề học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh giai đoạn
Đến tham dự lễ trao giải có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, cùng lãnh đạo các bộ ban ngành đoàn thể Trung ương và các tỉnh thành phố.
Giải thưởng sáng tác quảng bá tác phẩm văn học nghệ thuật, báo chí về chủ đề học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh giai đoạn 2018-2020 do Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì tổ chức.
Ban tổ chức đã nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình bằng cả tâm huyết, tài năng của các văn nghệ sĩ, nhà báo, tạo sức lan tỏa mạnh mẽ trong đông đảo các tầng lớp nhân dân.
So với các đợt trước, giai đoạn 2018-2020 đã có nhiều tác phẩm được gửi đến tham dự.
Lĩnh vực báo chí nhận được hơn 500 tác phẩm hồ sơ, âm nhạc 115 tác phẩm, mỹ thuật 263 tác phẩm, nhiếp ảnh 116 tác phẩm, sân khấu 64 tác phẩm.
Nội dung, hình thức, quy mô cũng đa dạng phong phú hơn.
Trong diễn văn khai mạc lễ trao giải thưởng, đồng chí Võ Văn Thưởng đã nêu rõ vai trò của báo chí, văn học nghệ thuật trong việc nêu cao tinh thần học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Qua thành công của cuộc thi năm nay, đồng chí Võ Văn Thưởng cũng chính thức phát động cuộc thi sáng tác, quảng bá tác phẩm văn học nghệ thuật, báo chí về chủ đề học tập, làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh giai đoạn
Tại lễ trao giải thưởng, Ban chỉ đạo, ban tổ chức đã trao 2 giải đặc biệt, 11 giải A, 42 giải B, 74 giải C, 99 giải khuyến khích và khen thưởng 48 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác quảng bá các tác phẩm văn học, nghệ thuật, báo chí.
Lễ trao giải là một trong rất nhiều các hoạt động ý nghĩa được tổ chức đúng dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2000.